Trong những năm vừa qua, tỉnh Yên Bái đã không ngừng tăng cường hoạt động hợp tác với các địa phương của Lào, trong đó có tỉnh Sainyabuli.
Kể từ năm 2012, hai tỉnh chính thức thiết lập, mở rộng quan hệ hợp tác đã đạt được những kết quả khá quan trọng.
Đặc biệt là trong đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho tỉnh bạn Sanyabuli, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đây là một giờ học tiếng Việt của các lưu học sinh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại trường Cao đẳng Sư phạm Yên Bái.
Trong đó có những học sinh của tỉnh Xayaburi. Chúng em sang Việt Nam được 2 tháng rồi. Chúng em được cô Tơi, cô Vân dạy dỗ rất nhiệt tình. Chúng em đã biết Việt, nhí nói tiếng Việt. Chúng em được nhà trường cho ở ký.
Túc xá sạch sẽ. Chúng em cảm ơn các thầy cô giáo trường Cao đẳng Sư phạm Yên Bái rất nhiều. Tính đến năm 2018, trường Cao đẳng Sư phạm Yên Bái đã đào tạo tiếng Việt cơ sở cho 200 lưu học sinh.
Bồi dưỡng tiếng Việt cho hàng chục lượt cán bộ của đất nước Lào.
Về phía nhà trường thì chúng tôi rất chú trọng việc xây dựng một cái chương trình.
Và có một đội ngũ giảng viên hết sức quan tâm và rất nhiệt tình trong việc mà bồi dưỡng, đào tạo cho anh chị em sinh viên trong quá trình học tiếng Việt.
Chúng tôi đánh giá đây là một thành công rất lớn.
Thế ngoài ra cũng phải xin nói là nhà trường cũng tổ chức câu lạc bộ sinh viên Lào. Đây là cái môi trường.
Rất tốt để cho anh chị em sinh viên khi mới sang Việt Nam học tiếng Việt có cơ hội được tiếp xúc với môi trường.
Và để có thể thông thạo càng nhanh càng tốt để có thể thao tác được.
Trong những năm qua, trường Cao đẳng Y tế Yên Bái đã tiếp nhận và đào tạo được hàng trăm lưu học sinh.
Trong đó có gần 120 lưu học sinh là con em nhân dân các bộ tộc tỉnh Sainyabuli.
Những liều học sinh này được đào tạo với trình độ trung cấp, cao đẳng về chuyên ngành y tá, điều dưỡng, y sĩ đa khoa, dược sĩ.
Sau khi trở về nước, các em sẽ là những nhân tố đóng góp công sức vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.